Cả Nam Bộ và Tây Nguyên được dự báo vẫn sẽ có mưa rào và dông từ mức rải rác đến nhiều nơi vào chiều tối và tối. Cục bộ có những điểm mưa khá và có thể kèm theo dông lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Tuy nhiên, khoảng thời gian từ sáng đến chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có nắng và nhiệt độ ở ngưỡng.
Từ 30 đến 32 độ ở Tây Nguyên và trong khoảng từ 33 đến 34 độ ở khu vực Nam Bộ.
Gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh, tiếp tục gây mưa rào và rông cho các vùng biển phía Nam.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp, ảnh hưởng không nhỏ đến việc di chuyển của các tàu thuyền.
Riêng đối với vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau vẫn có gió Tây Nam mạnh mức cấp 6.
Gây sóng cao và biển động nên các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.